Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA Rafael Grossi tuyên bố IAEA đã đạt được những thỏa thuận riêng rẽ với Nga và Ukraine về các vấn đề liên quan đến an ninh hạt nhân ở Ukraine.
Phát biểu tại Viên của Áo, ông Rafael Grossi cho biết IAEA đã nhất trí riêng với Nga và Ukraine về những kế hoạch hành động tiếp theo.
Ông nhấn mạnh rằng IAEA dự định đưa ra các nguyên tắc an ninh hạt nhân chung ở Ukraine theo định dạng ba bên, nhưng công việc không suôn sẻ.
Trước đó, người đứng đầu IAEA đã có cuộc gặp với Tổng Giám đốc Tập đoàn Năng lượng Hạt nhân Quốc gia Nga Rosatom.
Và các quan chức cấp cao khác của Nga tại Kaliningrad để thảo luận về tình hình nhà máy điện hạt nhân Chernobyl.
Ông cũng đã đến Ukraine để đàm phán về việc cung cấp hỗ trợ kỹ thuật khẩn cấp cho các cơ sở hạt nhân của nước này.
Tổng giám đốc Grossi cho biết IAEA đang tham vấn chặt chẽ với các nhà chức trách Ukraine về việc cử phái đoàn hỗ trợ đầu tiên của cơ quan này.
Tới nhà máy điện hạt nhân Chernobyl trong những ngày tới.
IAEA chưa.
Xác nhận các báo cáo về việc các lực lượng Nga ở môi trường bức xạ liều cao khi đang trong vùng loại trừ Chernobyl.
Và đang tìm kiếm thêm thông tin để đưa ra đánh giá độc lập về tình hình.